các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày mai thì không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến vùng Trung Du cũng như là khu vực đồng bằng của Bắc Bộ.
Sau đó nó sẽ ảnh hưởng tới khu vực Bắc Trung Bộ cũng như là khu vực Trung Trung Bộ vào khoảng thời gian chiều và tối ngày mai.
Di chuyển tới đâu không khí lạnh gây mưa rông mạnh tới đó, với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai ở Bắc Bộ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 50 mm.
Cùng với mưa thì nền nhiệt ở các tỉnh miền Bắc sẽ giảm mạnh từ 8 đến 15 độ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc giảm xuống chỉ còn từ 17 đến 18 độ.
Trong khi ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng hạ xuống chỉ còn từ 19 đến 21 độ.
Sau 7 giờ sáng ngày mai trời bắt đầu chuyển rét và càng về chiều thì nhiệt độ càng giảm mạnh hơn và rét sẽ rõ hơn về chiều và đêm mai.
Khoảng sáng ngày mai, không khí lạnh cũng sẽ ảnh hưởng đến khu vực Bắc của Trung Bộ, các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An cũng như là cả Hà Tĩnh.
Đến trưa và chiều ngày mai, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến cả khu vực Quảng Bình, Quảng Trị cũng như Thừa Thiên Huế.
Đến tối và đêm mai, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các khu vực như Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Di chuyển tới đâu không khí lạnh sẽ gây mưa diện rộng tới đó.
Trong đó các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh chính là vùng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của không khí lạnh.
Tương tác với gió đông bắc và sườn đón gió của dãy Trường Sơn sẽ diễn ra mạnh mẽ nhất.
Vì thế mà ở khu vực này sẽ có mưa vừa đến mưa to cũng như là có rông mạnh.
Khả năng vùng núi phía Tây ở các tỉnh này có nguy cơ cao xuất hiện lốc xoáy, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Cùng với mưa to thì nền nhiệt ở khu vực này ngày mai cũng giảm xuống dưới 23 độ, trời cũng chuyển rét.
Với khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, trong buổi sáng chưa chịu tác động của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ vẫn giữ ở mức cao trong khoảng 24 hai mươi sáu độ.
Nhưng đến trưa và chiều mai dưới tác động của khí lạnh, mưa xuất hiện và nhiệt độ giảm dần, trời sẽ chuyển rét về chiều.
Riêng các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phải đến đêm ngày mai mới chịu tác động của không khí lạnh.
Nên ngày mai trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục cao trong khoảng 28 ba mươi hai độ.
Khí lạnh chưa ảnh hưởng tới, vì thế mà hai khu vực là Nam Bộ cũng như là cả khu vực Tây Nguyên.
Vào ngày mai trời vẫn có nắng từ sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên.
Phổ biến từ 29 đến 32 độ, ở khu vực Nam Bộ là 32 đến 35 độ.
Đến tối và đêm mai, phần phía bắc của Tây Nguyên, các tỉnh Kon Tum và Gia Lai chịu ảnh hưởng trước của khối không khí lạnh.
Sẽ có mưa rào và có rông.
Trong cơn rông cũng cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Ngày mai sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, sau tăng lên mức cấp 7, giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, ngày mai tăng lên mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Nhiệt độ trong khoảng 22 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ trong khoảng 26 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.